Bộ Giao thông Vận tải vừa báo cáo Thủ tướng về việc tổ chức các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ giữa Việt Nam và các nước.
Dự kiến các chuyến bay quốc tế sẽ được khai thác trở lại với tần suất một chuyến một tuần một điểm đến từ tháng 8 năm 2020.
Dự kiến sẽ tổ chức một chuyến một tuần cho mỗi bên đối với mỗi quốc gia và vùng lãnh thổ.
Như vậy, mỗi tuần sẽ có khoảng gần 3.000 hành khách được đưa vào Việt Nam, không kể các chuyến bay giải cứu công dân, chở chuyên gia.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ làm việc để thống nhất với các đối tác dự kiến đầu tháng 8 năm 2020 có thể thực hiện chuyến bay thường lệ đầu tiên.
Hành khách phải bảo đảm điều kiện có visa hợp lệ và thực hiện cách ly theo quy định sau khi nhập cảnh.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề xuất các điểm tiếp nhận chuyến bay trong giai đoạn đầu phù hợp với khả năng cách ly và các điều kiện khác.